Sáng nay tại Hà Nội, Công an tỉnh Thái Bình, Bộ Công an tổ chức công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định của Bộ Công an về việc.
Điều động đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Minh, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục và trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Đồng thời công bố quyết định phụ trách Công an tỉnh Thái Bình cho đồng chí Đại tá Trịnh Đình Thành, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn các đồng chí tiếp tục phát huy kinh nghiệm, trí tuệ của bản thân.
Cùng với tập thể đảng ủy, lãnh đạo đơn vị, xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.